Thông tin mới nhất về cơn bão số 1 vào hồi 4 giờ ngày hôm nay 13 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,8 độ Vĩ Bắc, 116 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 380 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 4 giờ ngày 14 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc, 112,1 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa có.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 12, sóng biển cao từ 3 đến 5,5 mét, biển động rất mạnh.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trên khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Bắc quần đảo.
Đều có nguy cơ rủi ro cao, cấp độ rủi ro thiên tai do bão là cấp 3.
Từ cuối tháng 5 đến nay, dông lốc xuất hiện ở nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tại thành phố Cần Thơ đã có hàng trăm căn nhà bị hư hỏng, một trường hợp tử vong vì sập nhà.
Điều đáng nói là người dân có thể giảm bớt phần nào thiệt hại do thiên tai nếu chú ý chằng chéo nhà cửa trước mùa mưa bão.
Nhà mất mái, một số bị cuốn hư hỏng, cái treo lơ lửng trên đường dây điện cao thế này.
Chiều ngày 7 tháng 6, một cơn giông lốc lớn thổi qua địa bàn Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Khoảng 150 căn nhà, hai trụ điện, hàng loạt cây xanh bị ngã đổ.
Khủng khiếp lắm chú à, cái cây trụ đèn đó ngang sông mà có dây chằng mà vẫn gãy như thường.
Cái vụ đen là dễ.
Mới cẩu đi đó, cái trụ đèn lớn rồi gãy gãy ngang luôn.
Cái sức gió là thôi tụi tôi không có tưởng tượng nổi là nó cỡ nào.
Ton này là nó dở là hư hết ton này rồi, dưới ba cái đòn tay cũng gãy hết rồi.
Thì bây giờ thấy là chắc nữa phải lợp đồ này nọ, chắc theo tôi tính tính chắc có lẽ là cũng cỡ 50-60 triệu mới hoàn thành.
Từ đầu năm 2020 đến nay, đã có 3 đợt giông lốc lớn xảy ra trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Làm hàng trăm căn nhà bị sập tốc mái.
Ngay đợt mưa lớn chiều ngày 10 tháng 6.
Đã có một người bị thương vì sập nhà, nạn nhân đã tử vong.
Theo nhiều người dân, dông lốc đến rất bất ngờ nên bà con không kịp trở tay.
Chỉ trong vòng có hồi lúc đó chỉ có chừng 30 giây thôi là làm có hu ngang là xong rồi.
Còn mưa thì lớn lâu thôi.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ.
Dông lốc dù đến bất ngờ và mạnh, nhưng người dân có thể chủ động giảm bớt phần nào thiệt hại.
Ngay lúc giao mùa, bà con có thể chằng néo lại nhà cửa.
Hoặc gia cố mái nhà bằng bao cát.
Đề nghị là đối với bà con cô bác mình.
Thì chúng ta phải chủ động kiểm tra cái sự vững chắc của ngôi nhà.
Chính ngôi nhà mình đang ở bằng cách là chủ động chằng chống các cái nhà cửa.
Và đặc biệt là cái sự liên kết giữa các cái cột với cái nền.
Bà con mình chủ yếu là cột kê, nhà cột kê.
Thì khi có giông lốc xảy ra thì cái rất nhạy cảm.
Mà rất dễ bị thiệt hại.
Do cái giông lốc thì chúng ta mới nên có cái sự liên kết chắc hơn nữa.
Bà con mình chủ động gia cố nhà cửa chắc hơn nữa.
Để đảm bảo an toàn cho chính mình và cái người thân trong cái mùa mưa bão này.